Thưa quý vị, mới đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với đội quản lý thị trường số 7.
Phát hiện xe tải do Nguyễn Văn Tuệ trú tại thị xã Duy Tiên, Hà Nam điều khiển có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã cho dừng xe và tiến hành kiểm tra, phát hiện số lượng lớn thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc.
Qua kiểm tra phát hiện bên trong thùng xe chở các thùng xốp chứa thực phẩm đông lạnh bao gồm.
Thịt gà ủ muối, chân gà rút xương, chả sụn, chả cốm, giò heo rút xương, rồi sụn có tổng trọng lượng hơn 6,2 tấn.
Ước tính giá trị số hàng khoảng gần 1 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Nguyễn Văn Tuệ không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp của các loại hàng hóa.
Tổ công tác đã lập biên bản vụ việc và bàn giao cho đội quản lý thị trường số 7.
Cục Quản lý Thị trường Quảng Bình để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục tạm giữ hình sự Phạm Thị Xuân, 46 tuổi và Đào Đình Đông, 23 tuổi.
Cả hai đều trú tại phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi mua bán, tàng trữ hàng cấm, pháo nổ.
Trước đó, thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Xuân.
Bán 10 hộp pháo hoa nổ, tổng trọng lượng là 18,5 kg cho Đông với giá là 9,5 triệu đồng tại tiệm tạp hóa của Xuân tại phường Tân Phong.
Tiến hành khám xét, công an phát hiện một lượng lớn thuốc lá nhập lậu và pháo nổ đang được cất giữ tại đây.
Thu giữ hơn 11.400 gói thuốc lá nhập lậu mang các nhãn hiệu ba số 5, Z, Hero, SC và 12 hộp pháo hoa hình vuông có tổng trọng lượng là 22 kg.
Cứ vào dịp cuối năm thì tình hình sản xuất kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc, hàng gian, hàng giả thì diễn biến phức tạp.
Gây tâm lý hoang mang cho nhu cầu mua sắm của người dân.
Trước tình hình trên, lực lượng công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã chủ động phối hợp với các cơ quan có liên quan tăng cường kiểm soát hàng hóa.
Từ các nguồn cung ứng, góp phần cho người dân yên tâm sử dụng và an toàn vui Tết.
Theo thống kê, từ đầu năm đến nay, lực lượng công an thành phố Long Xuyên đã bắt giữ 162 vụ.
Với 160 đối tượng liên quan đến hàng hóa nhập lậu, hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và các vụ việc có dấu hiệu làm giả, làm nhái sản phẩm các thương hiệu nổi tiếng trong và ngoài nước.
Các mặt hàng chủ yếu như linh kiện điện tử, thuốc lá, thuốc bảo vệ thực vật, đặc biệt là các loại quần áo mỹ phẩm với tổng trị giá trên 3 tỷ đồng.
Thông thường thì những cái hàng hóa không rõ nguồn gốc thì được xen lẫn với những cái hàng hóa là coi như hợp pháp khác.
Trên tem nhãn của hàng hóa thì thường là ghi là chung chung, rồi là có khi là gắn tem nhãn của nước ngoài.
Nhưng mà thực ra khi chúng ta là test lên cái tem nhãn đó thì nó là không liên quan tới hàng hóa.
Cũng như nó không thể hiện được cái xuất xứ của nước sản xuất cũng như là hàng hóa là không có tem nhập khẩu.
Mẫu mã của cái hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ thì nó rất là đa dạng, rất bắt mắt, giá thành thì nó lại rẻ nữa.
Cho nên là đôi khi là người tiêu dùng lại khó phân biệt, khó nhận biết được.
Trước tình hình trên, công an thành phố Long Xuyên đã phối hợp.
Cùng với các lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra các cơ sở kinh doanh đầu mối.
Cung cấp hàng hóa, nguyên liệu số lượng lớn mà người dân có nhu cầu sử dụng cao trong dịp Tết.
Tuy nhiên, hiện nay hoạt động mua sắm hàng hóa trực tuyến phát triển, phát sinh nhiều hành vi vi phạm mới.
Lực lượng công an tỉnh An Giang càng phải nỗ lực kiểm soát hàng hóa ở các bến bãi.
Nơi trung chuyển từ các kho hàng, ngăn chặn kịp thời hàng hóa kém chất lượng.
Được vận chuyển từ những nơi khác vào địa bàn thành phố đến tay người tiêu dùng.
Thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho ban chỉ đạo 389 của thành phố Long Xuyên.
cũng như bang lãnh đạo của thành phố xuyên
Thì ban hành kế hoạch tham gia vào các lực lượng liên ngành của thành phố.
Để thực hiện công tác kiểm tra, xử lý đối với những trường hợp kinh doanh hàng hóa.
Nguồn gốc xuất xứ trong cái thời điểm Tết này.
Đặc biệt là đối với những cái hàng hóa mà liên quan đến vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Những cái hàng hóa mà liên quan tới là sức khỏe của người tiêu dùng.
Hiện nay là có thể chúng ta mua trực tiếp hoặc có thể mua thông qua các trang mạng.
Tuy nhiên, việc mua hàng trực tiếp thì nó sẽ đảm bảo hơn.
Tránh những trường hợp là chúng ta thường là chúng ta nhìn cái hình ảnh qua mạng.
Ta thấy nó rất đẹp, rất hào nhoáng.
Chúng ta chỉ căn cứ vào cái giá để chúng ta thấy giá rẻ chúng ta mua.
Nhưng mà khi nhận hàng thì nó không đảm bảo.
Khi phát hiện những cái hàng hóa có dấu hiệu là làm giá nhái, làm giả.
Có thể thông tin cho cơ quan công an gần nhất.
Để chúng tôi có thể tiến hành kiểm tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Có thể thấy, sự phối hợp giữa các lực lượng đang được triển khai thường xuyên.
Liên tục và chặt chẽ với quyết tâm cao độ nhằm mang lại hiệu quả lớn nhất.
Trong công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại, đảm bảo tốt nhu cầu mua sắm.
Sử dụng hàng hóa chất lượng của người dân dịp Tết Nguyên đán cận kề.
Thông tin về phiên tòa xét xử Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế gọi tắt là công ty AIC.
Và 35 bị cáo trong vụ án xảy ra tại công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Chiều nay phiên tòa tiếp tục với phần xét hỏi.
Tại phiên tòa, cựu bí thư Đồng Nai Trần Đình Thành khai gọi điện cho bị cáo Nhàn.
Nói dự án bệnh viện thiếu vốn, mong Chủ tịch AIC góp cho Đồng Nai một tiếng nói.
Tuy nhiên, cựu bí thư Đồng Nai tiếp tục phủ nhận việc yêu cầu cấp dưới cho AIC trúng thầu.
Giải thích tạo điều kiện tức là đơn giản thủ tục hành chính.
Hướng dẫn theo chủ trương Đồng Nai đồng hành cùng doanh nghiệp.
Tại tòa, cựu chủ tịch tỉnh Đồng Nai Đinh Quốc Thái cho biết đã chỉ đạo các đơn vị.
Phải chuẩn bị hồ sơ cho dự án bệnh viện theo ý của Bí thư Thành.
Trong phiên tòa sáng nay, nhiều luật sư bảo chữa cho một số bị cáo bỏ trốn.
Cho biết thân chủ của mình đã gửi đơn xin hợp tác với tòa án.
Trong vụ án này có tổng cộng 36 bị cáo bị đưa ra xét xử.
Trong đó có 8 bị cáo đã xuất cảnh, hiện đang bỏ trốn và bị cơ quan điều tra truy nã.
Về vụ án vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại khu đất số 1 Trần Hưng Đạo, thành phố Nha Trang.
Tức trụ sở cũ trường chính trị tỉnh Khánh Hòa.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Trong vụ án này, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa truy tố 13 bị cáo.
Gồm Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, hai cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Và Đào Công Thiên, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, hai cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Cùng 10 người khác đều là cựu cán bộ của các sở ngành của tỉnh này.
Theo cáo trạng, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa triển khai thực hiện dự án xây mới.
Trường Chính trị tỉnh Khánh Hòa, nằm ở xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Theo hình thức hợp đồng BT do công ty cổ phần Thanh Yến thực hiện.
Đổi lại, doanh nghiệp này được giao khu đất hơn 7.300 m hai của trường chính trị tỉnh cũ.
Nằm tại số 1 Trần Hưng Đạo, thành phố Nha Trang để đầu tư làm khu phức hợp thương mại.
Dịch vụ khách sạn, nhà ở trung cư Nha Trang Center 2.
Quá trình thực hiện, các bị cáo nói trên bị xác định có hành vi trái quy định của pháp luật.
Trong việc cấp giấy chứng nhận đầu tư, thỏa thuận và điều chỉnh phương án kiến trúc.
Làm cơ sở thực hiện thẩm định giá đất, xác định giá đất, cấp giấy phép xây dựng, quy hoạch.
Hành vi của 13 bị cáo này đã gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Tại thời điểm tháng 2 năm 2016 là hơn 62,6 tỷ đồng.
Tại thời điểm tháng 10 năm 2020 là hơn 324,5 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 10 ngày.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hưng Yên chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Thuộc công an tỉnh Hưng Yên vừa triệt phá chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức game bài trực tuyến, bắt giữ và khám xét khẩn cấp nơi ở của 13 đối tượng.
Tại các tỉnh thành phố gồm Hưng Yên, Bình Dương, Bắc Giang.
Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Hà Nội, Hải Phòng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Đường dây này hoạt động từ đầu năm 2020 đến nay do Nguyễn Thanh Cường.
Quê ở Hưng Yên cầm đầu.
Cương là chủ đại lý cấp 1 của nhiều game bài trực tuyến có máy chủ đặt tại nước ngoài.
Gồm số lượng lớn người tham gia như nohu club, R88, M88, W88, B29.
Cương đã câu kết với một số đối tượng người Việt Nam tại Campuchia.

Cơ quan điều tra đã làm rõ số tiền giao dịch lên đến gần 3 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 13 đối tượng.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Cảnh sát hình sự đặc nhiệm công an tp Hcm cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng Kim Hoàng.
Sinh năm 1994 và Nguyễn Mỹ Anh sinh năm 2004.
Cùng ngụ tại huyện Bình Chánh, tp Hcm để điều tra xử lý về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Kim Hoàng và Mỹ Anh khai nhận cả hai là vợ chồng.
Từ tháng 11 đến nay, hai đối tượng cùng nhau thực hiện 5 vụ cướp giật điện thoại.
Trên các địa bàn quận 11, quận Tân Bình và quận Tân Phú, tp hcm.
Phương thức thủ đoạn được chúng sử dụng là dùng xe máy rão quanh các tuyến đường.
Khi phát hiện người dân sơ hở mất cảnh giác trong lúc sử dụng điện thoại thì áp sát để cướp giật.
Bọn chúng còn dùng bình xịt hơi cay về phía nạn nhân để tránh bị truy đuổi trong khi tẩu thoát.
Các điện thoại cướp giật được, hai đối tượng mang đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Công an cũng làm việc với hai đối tượng là Lương Thế Hiển, sinh năm 1981, ngụ quận Tân Phú.
Và Ngô Vũ Phương, sinh năm 1982, ngụ quận Tân Bình, để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng Hiển và Phương đều nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Công an tp hcm đang tiếp tục điều tra và xử lý vụ việc.
Ngày 23 tháng 12 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã tống đạt quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thi hành lệnh tạm giam, bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Tuyết Sương.
Tuổi, ngụ tại khóm 1 phường 5 thành phố Trà Vinh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tháng 8 năm 2018.
Sau khi xây dựng nhà xong, bị can Sương mất cân đối tài chính, không còn khả năng thanh toán khoản nợ hơn 2,2 tỷ đồng.
Để có tiền trả lại số nợ nói trên và tiêu xài cá nhân, bị can Sương đưa ra thông tin gian dối.
Kêu người thân của bị can đi hỏi vay tiền của nhiều người rồi đưa cho bị can Sương.
Để bị can cho người khác vay đáo hạn ngân hàng, sau đó sẽ trả lại và cho hưởng tiền lãi chênh lệch.
Từ những thông tin bị can Sương đưa ra, nhiều người dân ở xã Tân Bình, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh tin tưởng cho bị can Sương vay tiền.
Từ ngày 16 tháng 8 năm 2020 đến ngày 23 tháng 6 năm 2021, bị can Sương đã vay tổng cộng 1 tỷ 470 triệu đồng.
Sau đó có trả lại với số tiền 308 triệu 560 ngàn đồng.
Bị can Sương có hành vi chiếm đoạt số tiền 1 tỷ 161 triệu 440 ngàn đồng.
Sau khi tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tiến hành điều tra xác minh.
Và xác định bị can Sương có dấu hiệu phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, bị can Sương đã thừa nhận hành vi phạm tội. Vụ việc đang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến 11 giờ ngày 23 tháng 12, Công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Tại căn nhà nằm trong hẻm 279 đường Huỳnh Văn Bánh, quận Phú Nhuận.
Theo đó, vào khoảng 7 giờ 45 phút sáng cùng ngày, người dân phát hiện tại tầng 3 của nhà dân.
Trong hẻm 279 bốc khói nghi ngút, sau đó lửa bùng phát nên hô hoáng.
Lực lượng tại chỗ không tiếp cận được do cháy ở trên cao.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Phú Nhuận đã huy động phương tiện đến hiện trường.
Triển khai đường ống nối dài vào hẻm sâu để dập lửa do phương tiện không thể vào trong.
Ít phút sau ngọn lửa được dập tắt, song nhiều tài sản ở khu vực tầng 3 đã bị cháy rụi.
Theo người dân, thời điểm trên căn nhà vắng chủ, cảnh sát phòng cháy chữa cháy khuyến cáo.
Dịp cuối năm người dân thường thờ cúng đốt vàng mã, nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Do đó mỗi người cần nêu cao tinh thần cảnh giác, ngăn ngừa cháy nổ xảy ra.
Cục Đăng kiểm Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải vừa có quyết định biệt phái 12 đăng kiểm viên.
Có trình độ kinh nghiệm đi thực hiện các nhiệm vụ đột xuất ở tp hcm.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, các đăng kiểm viên được biệt phái đều là người có trình độ, kinh nghiệm công tác.
Sẽ hỗ trợ phòng kiểm định xe cơ giới theo dõi giám sát hoạt động của các trung tâm đăng kiểm trên toàn quốc.
Bằng hệ thống camera trực tuyến đặt tại phòng kiểm định xe cơ giới ở cục.
Các nhân sự biệt phái sẽ tham mưu thành lập các tổ công tác và tổ chức thực hiện hỗ trợ.
Một số trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại tp hcm nhằm thực hiện kiểm định kịp thời cho khách hàng.
Chống ủng tắc tại các đơn vị kiểm định.
Ngoài ra, Cục Đăng kiểm tham mưu thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành và tổ chức thực hiện kiểm tra đột xuất.
Một số trung tâm đăng kiểm trên toàn quốc về thực hiện công tác kiểm định phương tiện.
Và phòng chống tham nhũng tiêu cực của trung tâm nhằm kịp thời chấn chỉnh xử lý các sai phạm nếu có.
Trước đó, Công an tp Hcm đã điều tra đường dây đưa hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Tại chính trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ trên địa bàn tp hcm.
Và các tỉnh Long An, Tiền Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp, khởi tố và bắt tạm giam nhiều lãnh đạo nhân viên đăng kiểm.